Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 7 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão Nóc Then ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 121,4 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là khoảng từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16, cấp 17.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Như vậy khoảng chiều nay 26 tháng 12, bão sẽ đi vào vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Đến 19 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,4 độ vĩ Bắc, 119,5 độ kinh đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là khoảng từ 120 đến 150 km một giờ, giật cấp.
dự báo trong mười hai đến hai mươi bốn giờ tới bão di chuyển theo hướng tây tây bắc mỗi giờ đi được khoảng hai mươi km
Hai mươi bốn giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 116,7 độ Kinh Đông.
Trên khu vực giữa Biển Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, tức là khoảng từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 113,9 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía Bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là khoảng từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12, 13.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.